Một số ngân hàng có quy mô lớn đã bất ngờ điều chỉnh giảm lãi suất huy động tiền đồng ở nhiều kỳ hạn ngay trước thời điểm cuối năm, với mức giảm là từ 0,3% đến 0,8% một năm.
Theo đó, một số ngân hàng lớn giảm lãi suất có thể kể đến như Ngân hàng Ngoại thương Vietcombank, Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV, Ngân hàng Nông nghiệp Việt Nam Agribank, Ngân hàng Công thương Vietinbank.
Cụ thể, lãi suất áp dụng đối với tiền gửi không kỳ hạn và dưới một tháng được các ngân hàng này công bố ở mức 0,3 đến 0,5% một năm, kỳ hạn từ một tháng đến dưới 3 tháng ở mức 4,2 đến 4,3% một năm.
Lãi suất huy động đối với tiền gửi tiết kiệm kỳ hạn từ 3 tháng đến dưới 5 tháng ở mức 4,8% một năm, kỳ hạn từ 5 tháng đến dưới 6 tháng ở mức 5% một năm, kỳ hạn từ 6 tháng đến dưới 9 tháng ở mức 5,3% một năm và kỳ hạn từ 9 tháng đến dưới 12 tháng ở.
Theo Ngân hàng Nhà nước, động thái điều chỉnh giảm lãi suất huy động của các ngân hàng trên là giải pháp tích cực, kịp thời nhằm triển khai định hướng điều hành kinh tế vĩ mô của chính phủ, tiết giảm chi phí để phấn đấu cắt giảm lãi suất cho vay, qua đó hỗ trợ hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và nền kinh tế.